Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội đã tiếp xúc cử tri tại các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình và Tây Hồ để báo cáo kết quả kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14 nhiệm kỳ 2016-2021, đồng thời lắng nghe tâm tư, nguyện vọng và những vấn đề cử tri kiến nghị.
Tại các buổi tiếp xúc, tất cả cử tri đều bày tỏ niềm vui mừng phấn khởi trước thành công của Đại hội đại biểu Đảng toàn quốc lần thứ 12, bầu cử Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp khóa 14, nhiệm kỳ 2016-2021, thể hiện sự tin tưởng và ủng hộ tuyệt đối với Đảng, Nhà nước, Quốc hội và Chính phủ.

Sau cơn bão số 2 vừa qua, cơn lũ lịch sử tại Lào Cai đã cuốn trôi cây cầu treo tại thôn Sủng Hoàng 2, xã Phìn Ngan, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai, khiến 16 hộ dân bị cô lập.
Đến thời điểm hiện tại thì chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đã tiếp cận và vận chuyển lương thực được tới người dân.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin các hộ dân bị lũ cô lập, các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã bước đầu tiếp cận được các hộ dân và vận chuyển lương thực cho bà con bằng hệ thống dây cáp di động.
Các lực lượng chức năng sẽ đưa bà con sinh sống trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn và hỗ trợ nhu yếu phẩm cần thiết cho những hộ khác.
Cùng lúc, các lực lượng cũng nhanh chóng tiến hành bắc cầu tạm để thuận tiện hơn trong việc hỗ trợ, khắc phục hậu quả cho người dân.
Đến thời điểm hiện tại, 102 người dân của 16 hộ đã được bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Ngoài ra, các lực lượng cũng đã tăng cường tìm kiếm 7 nạn nhân hiện vẫn đang mất tích trên địa bàn.
Còn tại tuyến quốc lộ huyết mạch 4D nối Lào Cai với Sapa và Lai Châu.
Sau hơn một ngày nỗ lực, điểm ách tắc cuối cùng tại km 119 128 đã được khơi thông.
Hiện tại đã thông đường một chiều.
Hàng trăm phương tiện là xe chở khách và xe vận tải dồn ứ ở hai đầu điểm ách tắc đã được cảnh sát giao thông điều tiết.
Hàng trăm phương tiện giao thông và khách du lịch trong và ngoài nước đã được giải thoát, lưu thông trên quốc lộ 4D đến Sapa hoặc thành phố Lào Cai.
Để nhanh chóng thông đường, Sở Giao thông Vận tải Lào Cai đã huy động hơn 20 máy xúc các loại.
Và hàng trăm nhân công tập trung bốc xúc hàng nghìn mét khối đất đá sạt lở trên quốc lộ 4D.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng và phối hợp với công an huyện Sapa, công an thành phố Lào Cai và công an huyện Bát Xát.
Triển khai thành nhiều tổ công tác, đặc biệt là chú trọng những cái điểm nút ùn tắc, cái chỗ ùn tắc chính.
Và những cái điểm mà sạt lở, nguy cơ sạt lở.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho người dân và các phương tiện, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lào Cai cũng khuyến cáo người dân.
Không nên di chuyển quá đông lên Sapa vào thời điểm này.
Khi di chuyển cần chú ý quan sát bởi vì vẫn còn nhiều điểm có nguy cơ sạt lở cao.
Những xe có trọng tải lớn hiện vẫn phải tập kết ở đầu đường quốc lộ 4D do đường mới thông một làn hẹp.
Nhiều điểm cua gấp và ưu tiên cho các xe khách đi trước.
Tiếp theo của chương trình.
Nhật Bản phản đối Trung Quốc điều tàu cá tới gần quần đảo tranh chấp.
Đức tuyên bố khôi phục đối thoại trực tiếp với Thổ Nhĩ Kỳ.
Hôm nay, lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản xác nhận đã phát hiện khoảng 230 tàu cá cùng 6 tàu hải cảnh Trung Quốc.
Tại vùng tiếp giáp gần quần đảo tranh chấp mà Tokyo gọi là Senkaku.
Trong khi Trung Quốc gọi là.

Ngay lập tức thì phía Nhật Bản đã bày tỏ sự phản đối với Đại sứ quán Trung Quốc tại nước này.
Gọi đây là hành động làm gia tăng căng thẳng.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản cho biết trong số tàu hải cảnh.
Có một số tàu dường như trang bị súng.
Tàu Trung Quốc thường đi lại xung quanh quần đảo này.
Nhưng số tàu lần này nhiều hơn một cách bất thường.
Phản ứng trước sự việc, Bộ Ngoại giao Nhật Bản đã triệu quan chức Đại sứ quán Trung Quốc.
Tại Nhật Bản để bày tỏ phản đối.
Trong một tuyên bố, Vụ trưởng Vụ châu Á và châu Đại Dương.
Kenji Kanasugi nhấn mạnh.
Đây là hành vi đơn phương làm gia tăng căng thẳng và không thể chấp nhận được.
Trước đó hôm 5 tháng 8, phía Nhật Bản cũng có động thái chỉ trích tương tự.
Sau khi tổng cộng 8 tàu cá và tàu hải cảnh Trung Quốc.
Đi vào vùng lãnh hải Nhật Bản gần Senkaku.
Bộ Ngoại giao Nhật Bản đã triệu đại sứ Trung Quốc tại Nhật Bản Trình Vĩnh Hoa đến.
Để bày tỏ phản đối mạnh mẽ việc các tàu Trung Quốc đi vào lãnh hải Nhật Bản.
Singapore kêu gọi người dân đề cao cảnh giác trong bối cảnh quốc đảo này rúng động.
Trước âm mưu bị tấn công bằng rocket.
Đối tượng âm mưu tấn công được cho là có liên hệ với tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Syria.
Theo Bộ trưởng Nội vụ Singapore Shanmugam, những kẻ tấn công âm mưu phóng rocket.
Nhằm vào khu Marina Bay, một trong những địa điểm trung tâm thu hút đông đảo khách du lịch nhất của Singapore.
Ông Shanmugam cho rằng kẻ thù của Singapore đang lựa chọn những cách thức tấn công.
khác nhau để tấn công đồng đảo
Bày tỏ quan ngại những kẻ khủng bố sẽ tìm cách xâm nhập vào lãnh thổ Singapore.
Hoặc tìm mọi cách để thực hiện các vụ tấn công từ bên ngoài.
Bộ trưởng Nội vụ Singapore nhấn mạnh âm mưu bất thành này là ví dụ điển hình.
Của những cuộc tấn công theo hình thức con sói đơn độc từ những cá nhân.
Nhóm người bị tiêm nhiễm tư tưởng cực đoan trong thời gian ngắn.
Ông khẳng định trước những nguy cơ trên, Singapore phải nâng cao cảnh giác hơn nữa.
Ngày mai, tất cả các điểm bỏ phiếu trên toàn đất nước Thái Lan sẽ mở cửa.
Để đón hơn 50 triệu cử tri đến bày tỏ ý kiến về dự thảo hiến pháp mới.
Văn kiện chế định hệ thống chính trị cũng như con đường phát triển kinh tế xã hội.
Của quốc gia Đông Nam Á này trong tương lai.
Dự thảo này là nỗ lực thứ hai của chính quyền quân sự Thái Lan.
Hiện vẫn gây nhiều tranh cãi sau vài lần sửa đổi.
Bản dự thảo dài hơn 100 trang này được xem là có sự điều chỉnh chưa từng có.
Đối với ba mảng lớn: cơ quan lập pháp, cơ cấu chính trị và quyền hạn tư pháp của Thái Lan.
Một trong những điểm gây tranh cãi nhất của dự thảo là cơ quan lập pháp của Thái Lan.
Khi Thượng viện sẽ bao gồm 250 nghị sĩ hoàn toàn do quân đội đề cử.
Một điểm gây tranh cãi nữa là dự thảo đề ngỏ khả năng Thủ tướng Thái Lan sẽ không do dân bầu.
Những người ủng hộ cho rằng văn kiện này sẽ là công cụ đắc lực hỗ trợ chính phủ chống tham nhũng.
Trong khi những ý kiến phản đối cho rằng dự thảo hiến pháp này chỉ giúp quân đội gia tăng tầm ảnh hưởng.
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày thành lập Hiệp hội các nước Đông Nam Á ASEAN.
Và 19 năm ngày Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào gia nhập ASEAN.
Hôm nay tại thủ đô Viêng Chăn, Bộ Ngoại giao Lào đã tổ chức sự kiện đi bộ vì sức khỏe.
Tham dự có Bộ trưởng Ngoại giao Lào Saleumxay Kommasith, Tổng thư ký ASEAN Lê Lương Minh.
Nhiều bộ trưởng, thứ trưởng các bộ của Lào cùng đông đảo đại diện các ngoại giao đoàn.
Các cơ quan tổ chức quốc tế và hàng nghìn người dân Viêng Chăn.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Ngoại giao Lào Saleumxay Kommasith nêu bật ý nghĩa quan trọng.
Của ngày ASEAN đối với nhân dân các nước khu vực Đông Nam Á, nhấn mạnh hôm nay là một ngày rất đặc biệt.
Với Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, bởi Lào không chỉ kỷ niệm 49 năm ngày thành lập ASEAN.
Mà còn kỷ niệm 19 năm Lào gia nhập ASEAN.
Ông khẳng định năm nay là một năm ý nghĩa đặc biệt và hết sức quan trọng với ASEAN.
Bởi đây là năm đầu tiên cộng đồng ASEAN chính thức thành lập.
Với tư cách chủ tịch luân phiên của ASEAN trong năm 2016, Lào sẽ nỗ lực hết sức mình.
Để cùng với các thành viên tích cực tổ chức triển khai tầm nhìn ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Và các kế hoạch theo chủ đề biến tầm nhìn thành hành động vì một cộng đồng ASEAN năng động.
Nhằm thắt chặt hơn nữa sự hợp tác giữa các nước ASEAN, phát huy vai trò và vị thế của ASEAN trong khu vực và trên thế giới.
Giới chức Malaysia cho biết cơ trưởng của chuyến bay MH370 mất tích đã tập bay tới Ấn Độ Dương trên mô hình tại nhà.
Tuy nhiên, họ cũng nhấn mạnh rằng điều này không chứng minh được viên cơ trưởng này cố tình lao máy bay xuống biển.
Bộ trưởng Giao thông Malaysia Liow Tiong Lai cho biết, cơ trưởng Zahari Ahmad Shah đã luyện tập lộ trình.
Rất giống với đường đi được cho là cuối cùng của MH370 ở Ấn Độ Dương trên thiết bị mô phỏng bay tại nhà.
Dù vậy, ông Leo nhấn mạnh đây chỉ là một trong hàng nghìn lộ trình được phát hiện trong ổ cứng máy tính của ông Zaharie.
Ông Liêu cho biết không có chứng cứ nào xác nhận phi công cố tình đưa máy bay lao xuống.
Nam Ấn Độ Dương. Việc phát hiện dữ liệu mô hình chuyến bay của ông Zahari lần đầu tiên được công bố tháng trước.
Sau khi Cục Điều tra Liên bang Mỹ khôi phục các file bị xóa. Tuy nhiên, điểm cuối của hành trình mô phỏng.
Cách khu vực tìm kiếm chiếc máy bay mất tích hiện nay đến 1.450 cây số.
Thỏa thuận nhằm hạn chế dòng người tị nạn giữa Liên minh châu EU và Thổ Nhĩ Kỳ đang có nguy cơ đổ vỡ.
Khi Thổ Nhĩ Kỳ đe dọa rút khỏi thỏa thuận này. Trong nỗ lực cứu vãn tình hình.
Ngoại trưởng Đức tuyên bố sẽ tích cực khôi phục đối thoại trực tiếp với Thổ Nhĩ Kỳ sau những bất đồng gần đây.
Đức là nước đi đầu trong Liên minh châu Âu ủng hộ thỏa thuận di cư giữa EU và Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhưng hiện cũng xuất hiện nhiều ý kiến hoài nghi trong liên minh cầm quyền ở Đức về thỏa thuận này.
Theo Ủy viên Nhân quyền Chính phủ Đức Bärbel Kofler, cần phải xem xét lại thỏa thuận.
Với lý do Thổ Nhĩ Kỳ không tôn trọng các nguyên tắc của một nhà nước pháp quyền.
Đặc biệt sau cuộc đảo chính bất thành gần đây tại quốc gia này.
Bảo vệ thỏa thuận đã đạt được, chính phủ Đức hôm qua cho rằng việc tìm kiếm phương án thay thế cho thỏa thuận.
Nhằm hạn chế dòng người tị nạn giữa Liên minh châu Âu và Thổ Nhĩ Kỳ là không cần thiết.
Chánh văn phòng nội các kiêm điều phối viên về chính sách di cư và tị nạn của chính phủ Đức.
Ông Peter Altmaier khẳng định không có lý do để phải lên kế hoạch B cho vấn đề nói trên.
Vụ đảo chính tại Thổ Nhĩ Kỳ mới đây không ảnh hưởng tiêu cực tới thỏa thuận giữa hai bên.